Thưa quý vị, tính từ 16 h ngày 12 tháng 1 đến 16 h ngày 13 tháng 1, cả nước có 16.725 ca mắc COVID-19.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với 2.968 ca.
Và đến nay cả nước đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron tại 9 tỉnh thành phố.
Trong ngày có 26.031 ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1 600.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ký ban hành chỉ thị về tăng cường biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Theo đó, các địa phương xây dựng và triển khai kế hoạch bảo đảm công tác y tế dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
hai mươi hai, tập trung nỗ lực cao nhất cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo dõi và bám sát tình hình dịch bệnh, nhất là đối với biến chủng Omicron.
Các đơn vị y tế phân công trực 24 trên 24 giờ hợp lý, khoa học, hiệu quả.
Niêm yết công khai danh sách trực hàng ngày theo quy định.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương có các chế độ chính sách động viên cán bộ y tế.
Nhất là bác sĩ, người tham gia công tác phòng chống dịch dài ngày, làm việc trong khu điều trị covid mười chín.
Chỉ đạo các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch tổ chức chăm sóc tốt, thăm hỏi.
Chúc Tết người bệnh điều trị nội trú, đặc biệt là người có hoàn cảnh khó khăn.
Người nghèo, người thuộc diện chính sách.
Chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa, cả nước sẽ đón Tết Nhâm Dần 2022.
Công tác chuẩn bị phòng chống dịch cũng như phương án điều trị cho người bệnh.
Đã được ngành y tế triển khai đến từng cơ sở.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm đáng lo ngại khi lượng máu dự trữ đang cạn kiệt.
Dịp Tết Nguyên đán cận kề cũng là lúc mà Trung tâm Truyền máu Huyết học Chợ Rẫy Tp hcm.
Đang trong giai đoạn thiếu nguồn máu trầm trọng để cung cấp cho thành phố.
Và năm tỉnh Đông Nam Bộ trong dịp Tết sắp tới.
Tại kho trữ máu số 2, trung tâm truyền máu Chợ Rẫy, khu vực phía Nam.
Có nhiệm vụ cung cấp máu cho Bệnh viện Chợ Rẫy và năm tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Chỉ còn một số máu ít ỏi được dự trữ phòng trường hợp cấp cứu khẩn cấp.
Trung bình một ngày tiếp nhận từ 250 đến 500 đơn vị máu.
Thiếu máu là tình trạng đang diễn ra tại đây.
Năm nay cũng là năm vướng vấn đề đại dịch nên vấn đề hiến máu là rất là cần thiết.
Đến hiện tại thì cũng gần Tết âm lịch của mình thì cái lượng máu của mình rất là cần thiết.
Tôi cũng đã.
Huy động cán bộ chiến sĩ ở trong bệnh viện cũng như một số các cán bộ chiến sĩ ở đơn vị ngoài.
Cùng đến để chung tay hỗ trợ vấn đề hiến máu để tạo một lượng máu cần thiết cho cái dịp Tết âm lịch của mình.
Cũng như mọi năm, cứ đến dịp Tết Nguyên đán, đoàn thanh niên bệnh viện 30 tháng 4.
Lại phát động phong trào hiến máu tình nguyện đến cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Cùng với các đơn vị cục nghiệp vụ.
Năm nay, do lực lượng y tế của bệnh viện và các đơn vị bị chia mỏng.
Để thực hiện nhiệm vụ tại các cơ sở điều trị covid mười chín.
Nên số đơn vị máu được hiến cũng chỉ 1/3 so với mọi năm.
Để phục vụ cho cái dịp Tết Nguyên Đán sắp tới đó, thì nhu cầu chúng ta đó là cũng cần khoảng là 12.000 đơn vị máu.
Nghĩa là sau khi cấp về cho các tỉnh, mỗi tỉnh là ít nhất cũng phải là 1.000 đơn vị máu.
Năm tỉnh là 5.000 và sử dụng từ đây cho đến trước khi Tết thì cũng phải khoảng 2.000.
Thì như vậy chúng ta phải còn dự trữ khoảng 5.000.
Đơn vị máu tại trung tâm truyền máu thì mới đủ.
Như vậy là tổng cộng cái lượng của chúng ta là phải 12.000 đơn vị.
Thông thường, phải sau Tết Nguyên đán từ 1 đến 2 tháng, hoạt động hiến máu tình nguyện mới quay trở lại nhịp bình thường.
Dù vậy, do dịch Covid-19 nên số người đăng ký hiến máu không đông như trước.
Gây khó khăn khá lớn trong công tác điều trị bệnh nhân.
Theo Trung tâm Truyền máu Bệnh viện Chợ Rẫy, thực tế đáng lo ngại này sẽ ảnh hưởng lớn.
Không chỉ khu vực tp hcm mà còn lan sang các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với nhu cầu khoảng 500 đến 600 đơn vị máu một ngày.
Sau thông tin về trẻ mầm non được đến trường, thì Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết.
Trẻ mầm non ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ chưa đi học thật sự mà chỉ đến trường tham gia Tết.
Theo tinh thần tự nguyện, có sự đồng ý của phụ huynh.
Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình Covid-19 vào chiều nay.
Theo đó, lộ trình đi học trực tiếp của học sinh mầm non trên địa bàn thành phố.
Đang được Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
để triển khai sau tết nguyên
Tết Nguyên Đán, tức khoảng tháng 2 năm 2022.
Còn hiện nay, trẻ mầm non sẽ đến trường tham gia Tết theo tinh thần tự nguyện của phụ huynh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành vùng xanh.
Tuy nhiên, việc đi học của học sinh các cấp còn lại từ mầm non đến lớp 6.
Vẫn trên cơ sở đồng thuận của phụ huynh và đáp ứng 8 trên 10 tiêu chí phòng chống dịch.
Tại các cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết Tết Nguyên đán năm nay.
Thành phố sẽ không bắn pháo hoa.
So với mọi năm, hoạt động trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố trong dịp Tết.
Được thực hiện trễ hơn so với kế hoạch.
Hoạt động đường hoa Nguyễn Huệ vẫn sẽ triển khai như thông lệ.
Nhằm giúp người dân có điểm vui chơi trong dịp năm mới.